Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an, Bệnh viện Đa khoa Hà Đông, Bệnh viện Phổi Trung ương.
Đó là ba bệnh viện và bệnh nhân số 714, các bệnh dương tính thứ ba tại thành phố Hà Nội đã đến khám.
Thế nhưng chỉ đến khi Bệnh viện Phổi Trung ương đến với nơi này thì bệnh nhân mới được đưa đi cách ly.
Như vậy là có thể thấy rằng vẫn còn có những kẽ hở trong công tác phòng chống dịch tại một số bệnh viện.
Bài học từ bệnh viện C Đà Nẵng đã cho thấy chỉ cần chủ quan dù chỉ một chút thôi.
Nguy cơ bùng phát covid mười chín là rất dễ xảy ra.
Công tác chống dịch không chỉ tốn nhiều công sức của cải mà còn thiệt hại về kinh tế.
Phòng chống dịch covid 19 tại các cơ sở khám chữa bệnh luôn luôn phải được đặt lên hàng đầu.
Trong bối cảnh dịch bệnh khó lường và chưa có vaccine.
Việc siết chặt kỷ cương phòng dịch tại các bệnh viện đóng vai trò then chốt trong cuộc chiến chống lại SARS CoV 2.
Bởi không chỉ là ngăn dịch không xâm nhập mà còn là đảm bảo được nguồn nhân lực y tế chắc chắn.
Để sẵn sàng tiếp ứng nếu dịch bùng phát.
Như là bảo vệ đê trong mùa lũ thì cái điểm xung yếu nhất là phải được canh giữ cẩn trọng nhất.
Và mọi rò rỉ, nhất là nơi xung yếu thì phải được phát hiện ngay để bịt lại.
Mà khu vực sung yếu nhất chúng ta đã nói từ đầu đấy chính là các bệnh viện, các nhà dưỡng lão.
Nhất định các cấp chính quyền, ngành y tế phải tập trung vào các khâu, các cái điểm xung yếu.
Chúng ta cần phải thực hiện triệt để các cái chỉ đạo về quản lý sức khỏe của người dân.
Đặc biệt là người cao tuổi và người có bệnh nền.
Siết lại kỷ cương trong các bệnh viện.
Thực hiện thật nghiêm các quy định phòng dịch cho mọi người đến khám bệnh và các nhân viên.
Nếu dịch xâm nhập vào bệnh viện là nơi vô cùng nhạy cảm bởi các tính chất đặc biệt, đông người.
Nhiều bệnh nhân vốn có các bệnh lý nền, đe dọa thiếu thốn nhân lực y tế, hậu quả sẽ rất nguy hiểm.
Khi mà SARS-CoV-2 vẫn còn đang càn quét khắp thế giới.
Các nước vẫn còn đang tiếp tục chạy đua để tìm.
Ra vaccine thì không có ai bảo đảm được sự an toàn tuyệt đối 100% trước cơn đại dịch này.
Các bệnh viện cần nâng cao mức độ cảnh giác với dịch, tiếp tục siết chặt hơn nữa công tác phòng dịch.
Bên cạnh đó, mỗi người dân ra vào viện cũng cần tự có ý thức thực hiện theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Bởi trước hết đó là bảo vệ bản thân mình, sau đó là gia đình và cả xã hội.